Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Hội Nhà báo Việt Nam đã phối hợp tổ chức lễ trao giải cuộc thi các tác phẩm báo chí về công tác giảm nghèo giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020 và phát động nhắn tin cả nước chung tay vì người nghèo năm 2000.
Dự lễ trao giải có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Thuận Hữu, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Tính đến hết ngày 10 tháng 9, ban tổ chức cuộc thi đã nhận được hàng trăm tác phẩm dự thi của các cá nhân, cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Với các thể loại phong phú, phản ánh đậm nét quá trình thực hiện chính sách và triển khai quyết định của Thủ tướng Chính phủ về chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững giai đoạn hai nghìn.
Qua đó đã truyền tải thông điệp, mục tiêu giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016-2020 không đơn thuần chỉ là giúp hộ nghèo đủ cơm ăn áo mặc, mà còn bảo đảm để họ tiếp cận bình đẳng với các dịch vụ xã hội cơ bản.
Qua chấm trung khảo đã lựa chọn được 38 cá nhân có các tác phẩm đạt giải.
Trong đó có hai giải A thuộc về tác phẩm Những cách làm mới trong giảm nghèo của Hậu Giang và tác phẩm Cây Sa Mu trên núi cao hồi tụ của Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Đặc biệt, có một giải tập thể dành cho báo Nhân dân, đơn vị có nhiều tác phẩm dự giải và nhóm tác giả đạt giải.
Ngoài ra còn có 9 giải B, 13 giải C và 14 giải khuyến khích thuộc các hạng mục báo in, truyền hình, phát thanh.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 đã phát động đợt nhắn tin cả nước chung tay vì người nghèo qua cổng thông tin điện tử Nhân đạo Quốc gia 1400 do Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp tổ chức.